Chiều ngày 12 tháng 9, trên đường chạy vào tránh áp thấp nhiệt đới.
Hai tàu cá tại xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi đã bị sóng đánh chìm.
Hai tàu cá bị chìm của ngư dân Phạm Văn Hùng và ngư dân Nguyễn Ca có cùng công suất trên 90 cv.
Cả hai ngư dân đều ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Nguyên nhân tàu chìm là do trên đường chạy vào bờ tránh áp thấp nhiệt đới.
Khi đến gần khu vực Cửa Đại thì tàu bị mắc cạn, chết máy, sau đó bị sóng lớn đánh chìm.
Thời điểm xảy ra tai nạn có 3 thuyền viên trên tàu, rất may các ngư dân đã kịp bơi vào bờ.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng biên phòng và người dân đã huy động để lai dắt tàu vào bờ.
Tuy nhiên, công tác lai dắt gặp nhiều khó khăn do gió to, sóng lớn.